Liên quan tới cuộc khủng hoảng tại Haiti ngày 21 tháng 3, các băng nhóm vũ trang tiếp tục triển khai nhiều cuộc tấn công mới ở vùng ngoại ô thủ đô Port-au-Prince.
Khiến nhiều nước phải tiến hành sơ tán khẩn cấp công dân nước mình khỏi đảo quốc này.
Chính quyền bang Florida, Mỹ xác nhận đã sơ tán 14 công dân khỏi Haiti bằng chuyến bay thuê bao.
Thống đốc bang Florida Ron DeSantis cam kết sẽ tiếp tục tổ chức những chuyến bay loại này để giải cứu người dân.
Trước đó, Florida đã sắp xếp hai chuyến bay khác để đáp ứng yêu cầu bảo hộ của 300 người dân, song vì nhiều lý do, kế hoạch không thể diễn ra như dự kiến.
Chính phủ Mỹ cũng sơ tán 15 công dân bằng trực thăng trong ngày 21 tháng 3.
Trong khi đó, Cộng hòa Dominica cho biết đã hỗ trợ nhiều nước và tổ chức quốc tế sơ tán khoảng 300 người.
Về phần mình, Cuba thông báo sẽ sơ tán công dân bị mắc kẹt ở Haiti ngay khi các chuyến bay được nối lại.
Cuba có hàng nghìn công dân sinh sống tại Haiti, một lữ đoàn khoảng 60 nhân viên y tế và một số lượng không xác định thương nhân.
Thường xuyên qua lại giữa hai nước.
Trong khi đó, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới Tedros Ghebreyesus cảnh báo dịch tả ở Haiti vốn đã lắng xuống từ cuối năm ngoái.
Có thể bùng phát trở lại nếu tình trạng bất ổn tiếp diễn ở quốc gia Caribe này.